Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, do ảnh hưởng của không khí lạnh ổn định và suy yếu chậm dần.
Tại các tỉnh Bắc Bộ vẫn còn duy trì rét đậm và có mưa.
Từ ngày mai nền nhiệt có xu hướng tăng dần nhưng trời vẫn còn ở ngưỡng rét.
Phía Đông Bắc Bộ có nơi rét đậm, vùng núi rét hại, với nhiệt độ ban trưa ở phía đông.
giao động trong ngưỡng 17 đến 20 độ.
Lưu ý là tình trạng mưa phùn kèm sương mù về đêm và sáng vẫn xảy ra ở khu vực này.
Phía Tây Bắc Bộ tuy rét nhưng trưa chiều trời có nắng với nhiệt độ sẽ cao hơn hẳn.
Phổ biến trong ngưỡng 22 đến 25 độ, riêng khu Tây Bắc từ 25 đến 27 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, do tác động của không khí lạnh nên khu vực này có mưa.
Mưa nhỏ rải rác trong ngày hôm nay.
Sau đó từ ngày mai mưa giảm, phổ biến có mưa vài nơi.
Đêm và sáng trời rét tại các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Trời lạnh ở tỉnh Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Là 26 độ.
Còn đối với các tỉnh Đà Nẵng đến Bình Thuận, đêm nay có mưa rải rác.
sau có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 32 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Lui xuống khu vực các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết vẫn đặc trưng mùa khô tại khu vực này.
Phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ ban trưa tại các tỉnh Tây Nguyên phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Có nơi thuộc Gia Lai, Con Tum có thể đạt trên 32 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nắng nóng vẫn có thể xảy ra tại các tỉnh miền Đông.
Với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ở ngưỡng 35 đến 37 độ, trời nóng bức vào ban ngày.
Trên biển, khu vực quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 5.
Riêng vùng biển phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng cao từ 2 đến 3 mét, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.
Tại thủ đô Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có sương mù và mưa phùn rải rác.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 14 đến 20 độ.